Tôi bảo lãnh, gặp cả lãnh đạo SCB cũ và mới. Lúc này, hội đồng xét xử nhấn mạnh sẽ tạo điều kiện cho bị cáo nếu thật sự có tỷ phú nào muốn giúp bị cáo khắc phục thiệt hại. Chủ tọa nói, nếu có tỷ phú thì hội đồng xét xử sẽ tạo điều kiện hết sức để họ gặp bị cáo ngay tại trại giam.
bà cho biết căn nhà này của con gái bà đang cho scb thuê

trong phần luận tội ngày mười chín tháng ba viện kiểm sát ghi nhận bị cáo trương mỹ lan có nhiều tình tiết giảm nhẹ
Tra truy tố, bà Lan xin chuyển tiền đó sang cho Trương Huệ Vân. Ngoài yêu cầu giữ lại biệt thự cổ, bà Lan cũng xin hội đồng xét xử xem xét giúp thu tiền thuê với căn nhà 19 Nguyễn Huệ ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh. Bà cho biết căn nhà này của con gái bà đang cho SCB thuê. SCB không trả tiền nhà hơn một năm nay, con tôi bế tắc, xin hội đồng xét xử xem xét giúp tôi, bà Lan trình bày. Trong phần luận tội ngày 19 tháng 3, Viện Kiểm sát ghi nhận bị cáo Trương Mỹ Lan có nhiều tình tiết giảm nhẹ. Tại tòa, bà Lan cũng tự nguyện cam kết dùng các tài sản.
Để khắc phục thiệt hại trong vụ án. Tuy nhiên, cơ quan công tố đánh giá trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan đóng vai trò chủ mưu, cầm đầu.
Chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện chuỗi hành vi phạm tội.
Bị cáo đã phạm tội nhiều lần, tội danh đặc biệt nghiêm trọng, thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong thời gian dài.
Gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn, phạm tội hai lần trở lên, dùng thủ đoạn tinh vi để phạm tội.
Trong quá trình điều tra và tại tòa, bị cáo không tỏ ra ăn năn hối cải mà quanh co, đổ lỗi cho nhân viên dưới quyền. Hành vi bị.
trong quá trình điều tra và tại tòa bị cáo không tỏ ra ăn năn hối cải mà quanh co đổ lỗi cho nhân viên giới quyền
Cho bà Lan. Trong đó, đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại các cáo buộc với Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát. Theo các luật sư, trước thực trạng tài chính yếu kém của ba ngân hàng gồm SCB cũ, Ngân hàng Tín Nghĩa và Ngân hàng Đệ Nhất.
Người dân rút tiền hàng loạt, nếu không hợp nhất kịp thời sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn của hệ thống tài chính tiền tệ của nhà nước.
Trước bối cảnh đó, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước đã vận động bà Lan tham gia vào quá trình hợp nhất ba ngân hàng này.
Bởi những người này cho rằng chỉ có bà Lan mới đủ điều kiện vì có đủ tài sản, có uy tín trong và ngoài nước để tham gia vào quá trình hợp nhất thành công.
Đề án hợp nhất, theo trình bày của bà Lan, bà đã dùng các tài sản riêng thuộc sở hữu của công ty Vạn Thịnh Phát và công ty An Đông làm tài sản đảm bảo.
Để ba ngân hàng có được thanh khoản cần thiết dự phòng đối phó với tình huống xấu có thể xảy ra.
Đến năm 2022 trở đi, SCB đã xây dựng kế hoạch xử lý dứt điểm nợ xấu và tài sản tồn đọng, đa dạng hóa cổ đông với sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên, trước khi đề án cơ cấu 2022 đến 2028 được phê duyệt.
Bà Lan bị khởi tố.
Về nguyên nhân dẫn đến vụ án này, theo luật sư là do các vấn đề trong cơ chế vận hành, quy trình hoạt động cho vay của SCB.
Ngoài ra, còn xuất phát từ mặt chủ quan trong nhận thức của bà Lan với tư cách cổ đông và đại diện nhóm cổ đông lớn của SCB.
Theo đó, luật sư Phan Trung Hoài chỉ ra rằng, khó khăn của SCB sau hợp nhất bắt nguồn từ khoản vay tín dụng tồn tại của ngân hàng cũ.
Do các khoản lỗ, nợ xấu đã tích lũy nhiều năm.
Theo luật sư, bà Trương Mỹ Lan không ký bất kỳ hồ.
Sơ vay và đảm bảo tiền vay nào, nhưng phải đưa toàn bộ tài sản, dự án có giá trị nhằm đảm bảo khoản vay tái cơ cấu.
Phiên tòa tiếp tục với phần bào chữa của các luật sư.
Đến phần tự bào chữa bổ sung, bị cáo Trương Mỹ Lan nói khi nghe Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh luận tội.
Nói bị cáo quanh co chối tội, đổ tội cho cấp dưới, bị cáo đau xót.
Bởi bản thân cảm thấy có trách nhiệm khi tham gia tái cơ cấu SCB, làm các nhân viên SCB vô tình phạm tội.
Bị cáo cho rằng cùng chịu trách nhiệm với anh em SCB chứ không có quanh co.
Bị cáo Trương Mỹ Lan nhiều lần nhắc đến việc có tổ chức tài chính, nhà đầu tư sẽ tham gia vào khắc phục hậu quả vụ án.
Hội đồng xét xử nhấn mạnh, nếu có hội đồng xét xử sẽ tạo điều kiện ngay.
Trương Mỹ Lan cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại thiệt hại của vụ án.
Kết quả giám định lại của công ty thẩm định giá Hoàng Quân để xác định giá trị thật tài sản đảm bảo.
Về tòa nhà 19 Nguyễn Huệ, quận 1, tp hcm đang cho SCB thuê.
Bị cáo Trương Mỹ Lan nói căn nhà này được mẹ mua cho con.
Nay mẹ bị cáo đã mất nên bị cáo muốn giữ căn nhà này cho các con.
Vì vậy, ngoài việc đề nghị giải tỏa kê biên, căn biệt thự cổ 112 Võ Văn Tần, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Để bảo tồn di tích lịch sử, bị cáo đề nghị giải tỏa kê biên tòa nhà 19 Nguyễn Huệ.
Tại phiên tòa ngày 11, luật sư bảo chữa cho một số bị cáo đang bị truy nã.
Như bị cáo Đinh Văn Thành, cựu chủ tịch SCB, Nguyễn Thị Thu Sương, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Trầm Thích Tồn, thành viên Hội đồng Quản trị SCB trình bày.
Các luật sư đã tích cực liên hệ gia đình, đề nghị cung cấp các chứng cứ gỡ tội, thế nhưng không được hồi đáp.
Tại tòa, luật sư bảo chữa cho các bị cáo này không tranh luận về tội danh mà cáo trạng truy tố.
Do các bị cáo đang bỏ trốn nên các luật sư không biết được ý chí của các bị cáo khi thực hiện hành vi là như thế nào.
Việc kết tội các bị cáo chỉ dựa trên các hồ sơ, lời khai của các bị cáo khác.
Theo luật sư, các bị cáo đều tuân theo sự chỉ đạo của cấp trên.
Các bị cáo đều là người làm công ăn lương.
Các bị cáo không hưởng lợi từ việc phạm tội mà chỉ hưởng lương theo quy định.
Giữa các bị cáo không có sự thỏa thuận cụ thể về việc phạm tội.
Tại tòa, luật sư bảo chữa cho bị cáo Trương Huệ Vân, Tổng giám đốc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, không tranh luận về tội danh.
Tuy nhiên, đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại mức án cáo buộc đối với bị cáo là quá nghiêm khắc.
Cần phân hóa rõ hơn vai trò, trách nhiệm của bị cáo.
Bị cáo không làm việc trực tiếp với SCB nên không thể biết rõ các sai phạm liên quan.
Luật sư bảo chữa cho rằng bị cáo Trương Huệ Vân hoàn toàn tin tưởng vào bị cáo Trương Mỹ Lan.
Được bị cáo Trương Mỹ Lan nuôi ăn học từ nhỏ, gọi bị cáo Lan là mẹ.
Thế nên bị cáo luôn nghe lời bị cáo Lan, bị cáo hoàn toàn lệ thuộc.
Do đó, luật sư đề nghị xem xét lại các tình tiết tăng nặng đề nghị đối với bị cáo.
Còn luật sư bảo chữa cho bị cáo Tạ Chiêu Trung.
Nguyên thành viên hội đồng quản trị SCB cũng cho rằng bị cáo là người làm công ăn lương.
Không được hưởng lợi và chủ động khai báo từ khi vụ việc xảy ra.
Theo luật sư, khi thấy các sai phạm, bị cáo Tạ Chiêu Trung đã có ý thức phản đối không thông qua các cuộc họp hội đồng quản trị.
Nhưng các cuộc họp vẫn được thông qua, cho thấy vai trò của bị cáo trong vụ án là không đáng kể.
Luật sư cũng đề nghị.
Xem xét lại việc sử dụng kết quả thẩm định giá của công ty Hoàng Quân.
Đề nghị xem xét thêm các tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo Trung, để bị cáo có một mức hình phạt khoan hồng nhất.
Luật sư bảo chữa cho bị cáo Nguyễn Văn Du là cựu quyền chánh thanh tra cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng cho rằng.
Không tranh luận về tội danh mà chỉ đề nghị hội đồng xét xử xem xét về hoàn cảnh của bị cáo Du.
Theo luật sư, thời điểm đó bị cáo Du mới tiếp nhận công việc.
Các kết quả thanh tra đều đã được thông qua.
Bị cáo chỉ là người ký ban hành sau cùng về mặt thủ tục.
Bị cáo vì tin tưởng nên có thiếu sót dẫn đến hậu quả như hiện nay.
Luật sư cho rằng bị cáo là người có chức vụ quyền hạn duy nhất trong vụ án không nhận tiền, không được hưởng lợi.
Bị cáo hoàn toàn không có yếu tố vụ lợi.
Việc bị cáo ký chỉ là một vấn đề rủi ro.
Vì vậy, luật sư mong hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo Du để có mức hình phạt phù hợp.